các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng tiếp tục chỉ đạo khắc phục nhanh hậu quả vụ sạt lở đất nêu trên.
Tổ chức cứu chữa người bị thương, thăm hỏi động viên hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại.
Nhất là gia đình có người bị nạn, chỉ đạo các cơ quan chức năng của tỉnh kiểm tra đánh giá.
Xác định cụ thể nguyên nhân xảy ra sự cố sạt lở để rút kinh nghiệm.
Tránh xảy ra các sự cố sạt lở tương tự, đồng thời xử lý nghiêm các vi phạm trong quản lý đất đai.
Và hoạt động xây dựng nếu có theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, ngay sau khi kết thúc môn thi cuối cùng của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Năm 2023 môn ngoại ngữ. Vào chiều ngày hôm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức.
Họp báo thông tin về công tác tổ chức kỳ thi.
Tổng số thí sinh dự thi năm nay là 1.012.398 thí sinh, đạt 98,86% so với tổng số thí sinh.
Đăng ký dự thi, trong đó môn ngữ văn 99,65%, môn toán.
99,63%, khoa học tự nhiên 99,72%, khoa học xã hội 99,62%, ngoại ngữ 99,61%.
Một thí sinh bị đình chỉ thi do vi phạm quy chế, trong đó một thí sinh mang điện thoại và sử dụng tài liệu.
Trong phòng thi, 40 thí sinh mang điện thoại vào phòng thi, 6 cán bộ coi thi phải dừng thực hiện nhiệm vụ.
Cho đến thời điểm này, trên phạm vi toàn quốc chưa ghi nhận hiện tượng tiêu cực gian lận có tổ chức.
Vào chiều ngày hôm nay, sau 3 ngày xét xử vụ tham ô tài sản xảy ra tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Tòa án quân sự thủ đô đã tuyên án sơ thẩm đối với các bị cáo.
Cùng về tội tham mô tài sản, tòa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Sơn 16 năm tù giam.
Hoàng Văn Đồng, cựu trung tướng, cựu chính ủy cảnh sát biển, 15 năm 6 tháng tù.
Các bị cáo Doãn Bảo Quyết, cựu thiếu tướng, cựu phó chính ủy, Phạm Kim Hậu, cựu thiếu tướng.
Cựu tham mưu trưởng và Bùi Trung Dũng, cựu thiếu tướng, cựu phó tư lệnh, cùng bị tuyên 15 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu đại tá, cựu cục trưởng kỹ thuật 10 năm tù.
Bùi Văn Hòe, cựu thượng tá, cựu phó trưởng phòng tài chính 12 năm tù.
Bên cạnh đó, hội đồng xét xử ghi nhận các bị cáo đã tự nguyện nộp lại 50 tỷ đồng đã tham ô.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can đối với một bác sĩ là chủ phòng khám.
Công an khởi tố bị can Bùi Văn Sở, chú tại là chủ của phòng khám đa khoa Tam Đức, phường Tân Hiệp.
Và cấm đối tượng này đi khỏi nơi cư trú để điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Ngoài bị can Sờ, công an đã khởi tố 19 bị can là bác sĩ, dược sĩ, nhân viên y tế tại một số phòng khám khác.
Công an xác định các phòng khám mua bán làm khống các loại giấy tờ như giấy chứng nhận nghỉ việc, hưởng bảo hiểm xã hội.
Giấy khám sức khỏe để bán cho người lao động, chủ yếu là công nhân trong các công ty.
Vào khoảng 12 giờ trưa ngày hôm nay tại địa bàn tổ 1 thị trấn Tàng Lỏng, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra một vụ cướp tiệm vàng trong thời gian chưa đến một phút, sau đó đối tượng đã nhanh chóng tẩu thoát khỏi hiện trường.
Lợi dụng lúc chủ tiệm vàng.
Không ở phòng khách, tên cướp đi xe mô tô không có biển số, mặc quần áo mưa, bịt mặt, cầm một chiếc cờ lê.
Xông vào tiệm vàng đập vỡ tủ kính, cướp được một số vàng trong tủ.
Chị Đoàn Thị Thúy Nga, chủ tiệm vàng phát hiện vụ việc đã bị đối tượng rút dao dọa chém.
Đối tượng đã nhanh chóng lấy vàng và tẩu thoát khỏi hiện trường.
Công an huyện Bảo Thắng đã nhanh chóng có mặt tổ chức khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera.
Triển khai lực lượng chốt chặn các hướng mà đối tượng có thể tẩu thoát để truy bắt.